trong đó thì có điều chỉnh về điểm ưu tiên cũng như là chế độ ưu tiên cho tiến sinh tự do và hướng tới một sự công bằng

Hai cái điểm nổi bật. Cái thứ nhất là năm nay thì cái việc tổ chức đăng ký xét tuyển của thí sinh ấy được thực hiện hoàn toàn trực tuyến. Cái điều kiện đó tạo điều kiện hết sức thuận lợi cho thí sinh cũng như cho các trường. Bên cạnh.

Ở trong kỳ thi lần này là bảo đảm cái tính công bằng ở cái mức tốt nhất có thể cho các thí sinh cũng như tạo điều kiện tối đa cho thí sinh cái cơ hội trúng tuyển. Mạng ngày hôm nay. Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy cùng chia sẻ Rất
Trong cái công tác tuyển sinh trước đây thì các trường thường băn khoăn là với nhiều phương thức xét tuyển khác nhau.
Thì việc xác định các cái chỉ tiêu cho từng cái phương thức như thế nào và liệu có diễn ra tình trạng thí sinh ảo không?
Nếu như là gọi thí sinh từ các phương thức khác nhau với các chỉ tiêu khác nhau.
Các năm trước thì cũng vẫn có hiện tượng xảy ra là các trường có thể cuối cùng là đưa ra một cái dự báo một số lượng thí sinh ảo.
Nhưng cuối cùng cái việc nhập học đó, cái thí sinh khi nhập học thì lại không đúng với cái chỉ tiêu đó.
Có thể nhiều hơn, có thể ít hơn.
Đều rất là bị động.
Thì năm nay khi mà đưa vào hệ thống xét cái nguyện vọng chung thì các trường sẽ chủ động hơn trong cái việc mà xác định cái chỉ tiêu.
Để cuối cùng là làm sao mà thực hiện đúng cái chỉ tiêu đó.
Cái thứ hai, đối với thí sinh thì chúng ta thấy là khi mà đưa vào cái hệ thống xét nguyện vọng chung ấy.
Phần là do sự lơ là của người dân. Thế còn các trường đại học vẫn chủ động xét tuyển theo cái phương thức của mình.
Thì như vậy là cái cơ hội trúng tuyển các em tốt hơn.
Và như vậy các em không phải cân nhắc lựa chọn giữa cái việc là xác nhận nhập học sớm.

Hay là chờ cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và cái thứ ba quan trọng nữa là khi chúng ta ứng dụng công nghệ thông tin vào.
Thì cái việc từ việc đăng ký xét tuyển cho đến việc mà trao đổi dữ liệu thì thuận tiện. Cư dân.
Và như vậy là giảm sai sót cho thí sinh.
Cũng như là cái việc sử dụng dữ liệu nó sẽ tiết kiệm những cái thủ tục.
Mà thí sinh phải xác nhận ở các trường phổ thông rồi những cái công việc tiếp theo.
Thì đấy là cái thuận lợi cho các trường và thí sinh.
Giống với Covid-19 nên dễ chủ quan. Một cái vấn đề mà dư luận cũng đang khá là băn khoăn đó là cái việc.
Xét điểm ưu tiên theo lũy tiến.
Vậy thì ông có thể phân tích cái khái niệm này và cái mục đích của cái việc thay đổi này là gì ạ? Cư dân mạng cho rằng dịch sốt xuất huyết.
Trước hết là như tôi nói là cái điểm nổi bật năm nay đấy là tiến tới cái sự công bằng tốt hơn.
Đối với thí sinh.
Và cái chính sách ưu tiên trong tuyển sinh từ nhiều năm nay cũng chính là để làm sao mà.
Tạo cái sự công bằng về cái khả năng tiếp cận giáo dục đại học.
Giữa thí sinh ở các vùng xét tuyển khác nhau, thuộc các đối tượng khác nhau.
Vì đó có cái điều kiện học tập khác nhau.
Khi mà Bộ Giáo dục Đào tạo phân tích cái dữ liệu điểm thi, cái phổ điểm thi.
Từ nhiều năm nay giữa các nhóm đối tượng, giữa các nhóm khu vực.
Thì nhận thấy rằng cái chính sách mà ưu tiên trường tuyển sinh đã phát huy tác dụng rất tốt.
Có nghĩa là phân tích dữ liệu trước khi các em mà được tính điểm ưu tiên.
Và sau khi các em thực hiện tiêm.
Thì về mặt nguyên tắc mà nói thì sau khi áp dụng cái chế độ ưu tiên.
Thì cái phổ điểm của các em ấy càng gần nhau thì chứng tỏ rằng là cái chính sách ưu tiên của chúng ta làm tốt.
Và trong cái phổ điểm thế thì chúng tôi nhận thấy rằng là.
Ở trong cái phổ điểm là cho đến khoảng 22 23 điểm thì cái đó rất tốt.
Tức là cái đường cong đồ thị nó rất là sát với nhau.
Nhưng cũng có một cái hiện tượng là trên 22 23 điểm ấy, thì bắt đầu có một cái việc là.
Cái đồ thị nó lại có hướng chuyển ngược lại.
Có nghĩa là các em mà không được ưu tiên thì lại điểm lại thấp nhất.
và các em mà được ưu tiên ở khu vực hai khu vực hai nông thôn và khu vực một

Sau khi mà được ưu tiên thì lại có lợi hơn các em khác rất là nhiều.
Và điểm càng cao thì cái việc đó chênh lệch nó lại càng lớn.
Và như chúng ta thấy một cái bất cập mà nhìn thấy mọi năm ấy là có những cái ngành.
Có tính cạnh tranh cao, điểm chuẩn rất cao, thậm chí là đến tới 30 điểm.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã phân tích dữ liệu và đưa ra một cái dự phải giải pháp.
Phải nói là khá đơn giản.
Có nghĩa là các em mà đạt cái điểm trung bình mỗi môn 75.
Có nghĩa là tổng điểm 3 môn.
Thì mọi cách tính điểm ưu tiên.
Từ trước đến nay là giữ nguyên.
Kể cả điểm đối tượng, ưu tiên đối tượng và ưu tiên khu vực.
Nhưng từ 22,5 điểm trở lên.
Thì cái điểm đầu tiên giảm dần đều.
Cho đến 30 điểm thì điểm bằng 0.
Như vậy là sẽ không có hiện tượng là 30 điểm mà không trúng tuyển.
Không có chuyện điểm chuẩn trên 30 điểm nữa.
Như vậy thì đảm bảo tốt hơn cái tính công bằng.
Giữa các thí sinh thuộc diện các khu vực và các đối tượng ưu tiên khác nhau.
Như ông vừa phân tích thì rõ ràng là trước đây các em được tuyệt đối.
Thậm chí là vượt điểm tuyệt đối.
Xuất phát từ cái việc điểm ưu tiên như vậy.
thì có nghĩa là khi mà chúng ta ban hành quy chế này
Thì chúng ta sẽ chấm dứt được cái tình trạng là.
Các em vượt điểm tuyệt đối nhưng vẫn không đỗ đại học đúng không ạ?
Cái đấy là rất là đúng.
Vì chúng ta thấy là ở cái mức điểm cao ấy.
Thì các cái bài thi có cái tính độ khó.
Độ khó hơn nhiều so với các cái điểm mà khi mà cái câu hỏi thấp.
Thì cái tính cạnh tranh đối với các em.
Ở cái khu vực điểm cao ấy, ở cái vùng điểm cao ấy.
Rất là lớn.
Thậm chí có thể 0,1, 0,2 điểm đã làm nên sự khác biệt rồi.
Và vì vậy mà ở những cái ngành mà có điểm chuẩn trúng tuyển cao.
Thì tính cạnh tranh rất lớn.
Vì vậy mà nếu cộng điểm giữ nguyên cái mức điểm.
Cộng như là ở cái tất cả các cái phổ điểm.
Thì như vậy là nó sẽ không công bằng.
Vì vậy mà khi mà đưa ra cái công thức này.
Giảm dần đều như vậy thì sẽ không còn xảy ra hiện tượng.
Là cái điểm chuẩn vượt 30 nữa.
Cái đó là ở một cái giới hạn mà chúng ta thấy nhìn thấy là.
Trong trường này khắc phục được.
Tôi cũng có một cái băn khoăn đó là.
Trước đây thì các em được hưởng chính sách ưu tiên.
Khi mà thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo quy chế bây giờ thì các em được hưởng.
Chính sách ưu tiên khi mà thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và chỉ là năm sau đó nữa thôi.
Vậy thì liệu điều này có thiệt thòi cho những em?
Mà muốn xét tuyển thi đại học.
Nhiều lần những năm tiếp theo nữa hay không ạ?
Chúng ta phải nhìn nhận một thực tế là.
Khi các em đã tốt nghiệp phổ thông.
Và khi em đã có một năm.
Lần này bây giờ cái quy chế đưa ra.
Khi các em lần kế tiếp có một năm.
Để ứng tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Và nếu trong một năm đó mà em đã.
Ứng tuyển đã trúng tuyển rồi hoặc không trúng tuyển.
Thì các em có thời gian học tập hơn nhiều.
So với các em mới tốt nghiệp phổ thông.
Với cái điều đó cũng đảm bảo cái sự công bằng.
Chứ nếu mà các em học đại học thậm chí là.
Một vài năm hay là hết năm thứ nhất hay thứ hai.
Em mới quay lại để thi.
Như vậy là các em sẽ cạnh tranh với các em.
Vừa mới tốt nghiệp phổ thông.
các em có thời gian học tập nhiều hơn
Có cơ hội nhiều hơn.
Cái đó chính là cũng để tạo sự công bằng.
Cho chính các em học tốt nghiệp phổ thông.
Nhưng lần này cũng tạo điều kiện.
Để không phải chỉ một lần.
Mà các anh mới lần năm kế tiếp.
Để có cái cơ hội.
Để làm tốt cái việc này hơn.
Rõ ràng là bên cạnh cái sự công bằng đó.
Chúng ta cũng tạo ra một cái sự phấn đấu.
Đó là chúng ta không thể bị ưu tiên mãi được.
Đúng không ạ?
Các em có nhiều năm để các em học tập.
Thì các em phải cố gắng hơn nữa.
Đúng không ạ?
Vậy thì kỳ thi đại học cũng sắp tới rồi.
Thì ông có cái lời khuyên nào?
Với các em không ạ?
Cái lời khuyên là các em ấy.
Phấn đấu hết mình.
Và theo cái sự lựa chọn của các em.
Mà đã cân nhắc suy nghĩ.
Và khi mà đăng ký nguyện vọng.
Thì các em cũng tuân theo cái nguyên tắc.
Mà Bộ Giáo dục Đào tạo hướng dẫn.
Đây là những ngành nào?
Mà các em thấy là yêu thích nhất.
Đúng sở trường thì mình đặt trước.
Và những ngành nào.
Mà các em sẽ thấy là.
Có thể có đạt.
Nhưng mà em cũng nên đăng ký.
Những ngành mà có.
Để đảm bảo chắc chắn nguyện vọng.
Thế còn.
Cái kỳ thi về cơ bản là.
Không có nhiều thay đổi.
So với các lứa trước.
Cũng như là cách thức.
Mà xét tuyển.
Không có sự thay đổi.
Những thay đổi liên quan tới.
Cái ưu tiên.
Thì chúng ta cũng đã rõ rồi.
Cho nên các yên tâm.
Để học tập thật tốt.
Không băn khoăn cái chuyện là.
Bởi ngay cái chế độ ưu tiên.
Hay là một cái điểm ưu tiên.
thì cũng không phải áp dụng
Trong năm nay.
Mà sang năm 2000.
Mới tác động tới.
Cho nên trong năm nay.
Thì các em cứ yên tâm.
Học tập và phấn đấu hết mình.
Xin được cảm ơn.
Những chia sẻ vừa rồi của ông.
Và rõ ràng rằng.
Với quy chế tuyển sinh.
Đại học cao đẳng.
Với tính công bằng.
Minh bạch và công khai.
Như là Thứ trưởng.
Hoàng Minh Sơn.
Vừa mới chia sẻ.
Thì chắc chắn là các em.
Hoàn toàn có thể tin tưởng.
Vào một kỳ thi.
Đầy tính công bằng.
Và an toàn.
Một lần nữa.
Xin được cảm ơn ông.
Đã dành thời gian.
cho truyền hình công an nhân dân